Thưa quý vị và các bạn, nằm liền kề với thủ đô Hà Nội, Thái Nguyên được coi là trung tâm công nghiệp lớn và lâu đời ở miền Bắc nước ta.
Với nguồn nhân lực dồi dào cùng tiềm năng về tài nguyên và hạ tầng, những năm gần đây, Thái Nguyên đang không ngừng nỗ lực đẩy mạnh các hoạt động thu hút đầu tư nhằm chuyển mình theo hướng hiện đại.
Trong chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến nội dung này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Với lịch sử gần 200 năm hình thành và phát triển.
Thái Nguyên tự hào là mảnh đất cội nguồn văn hóa của khu vực Trung du miền núi phía Bắc và cả nước.
Ngày hôm nay, Thái Nguyên tiếp tục phát huy mạnh mẽ truyền thống cách mạng của dân tộc và phấn đấu trở thành một vùng đất năng động, khơi dậy những tiềm năng lợi thế nhằm xúc tiến đầu tư để phát triển kinh tế xã hội.
Những năm gần đây, tỉnh Thái Nguyên đã có nhiều nỗ lực trong việc cải thiện môi trường đầu tư.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, trở thành điểm đến tin cậy của các nhà đầu tư.
Tỉnh luôn coi trọng phục vụ của chính quyền địa phương là lấy người dân, lấy doanh nghiệp là đối tượng trung tâm.
Coi trọng tạo lập môi trường đầu tư nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Ở Thái Nguyên, các doanh nghiệp đánh giá cao các thủ tục hành chính, đặc biệt là thủ tục hành chính trong tiếp cận đất đai.
Ngoài ra, Thái Nguyên cũng được các doanh nghiệp đánh giá cao về sự an toàn.
Sự yên tâm trong đầu tư kinh doanh, trong khi cả nước đang có tình trạng bất an và yếu kém của thể chế pháp lý. Cải cách hành chính thì vừa rồi tỉnh Thái Nguyên cũng đã nâng cấp nghị quyết 19.
Công tác là cải cách hành chính thành nghị quyết của Tỉnh ủy thì tôi cho rằng đây là một cái bước tiến rất là tốt và cũng là cộng đồng doanh nghiệp rất là phấn khởi. Thế ngoài ra thì có mấy cái điểm. Thứ nhất là cái chi phí thời gian và chi phí không chính thức thì còn phải là phấn đấu, còn đều tự cải cách rất là nhiều để giúp đỡ cho doanh nghiệp.
Cái thứ ba là một bài toán muôn thuở là cái giải phóng mặt bằng.
Bởi vì cái giải phóng mặt bằng nó liên quan đến cái quyền lợi thiết thực của nhà đầu tư khi người ta đã đặt ra mục tiêu.
Đầu tư lo được vốn rồi lo được đơn hàng nhưng mà giải phóng mặt bằng chậm thì không đáp ứng được cái đấy.
Thì tự người ta bỏ khách hàng nên làm các nhà đầu tư nó nản.
Nên là công tác giải phóng mặt bằng thì phải có những bước đột phá, có những giải pháp đột phá thì mới tạo điều kiện yên tâm cho các nhà đầu tư được.
Những năm gần đây, tốc độ tăng trưởng của Thái Nguyên tăng gần gấp đôi so với mức bình quân chung của cả nước.
Giá trị công nghiệp của tỉnh đạt gần 600.000 tỷ năm 2000.
Giá trị xuất khẩu 23,5 tỷ đô la Mỹ.
Người dân có thu nhập bình quân cao nhất đạt 68 triệu đồng một người một năm, cao nhất trong các tỉnh miền núi phía Bắc.
Để có bước đi vững chắc và bài bản, những năm gần đây, tỉnh Thái Nguyên luôn coi trọng công tác quy hoạch, quản lý quy hoạch và đầu tư theo quy hoạch.
Vì vậy, Thái Nguyên là một trong những địa phương quan tâm nhiều đến hạ tầng đồng bộ.
Theo hướng tạo điều kiện liên kết các kinh tế công nghiệp.
Gắn với nông nghiệp, du lịch, thương mại, dịch vụ.
Công ty vào cho đến bây giờ thì có rất nhiều cái đầu tư của nhà nước cũng như là của tỉnh vào hạ tầng cơ sở.
Ví dụ như khi công ty chúng tôi lên đây là tôi đi từ Hà Nội lên mất khoảng gần 4 tiếng.
Đi quốc lộ 3 cũ rồi đi lên quốc lộ 37.
Thế thì đến bây giờ lên đến dự án chỉ 2 tiếng.
Và bởi vì là đã có cái cao tốc Hà Nội Thái Nguyên, rồi quốc lộ 3 cũng được nâng cấp, rồi quốc lộ 37.
Trước kia là đi lại cũng không phải thuận lợi thì bây giờ cũng đã được nâng cấp khang trang.
Thì đấy là cái hạ tầng cơ sở nó tốt.
Cái nhất là nó phục vụ cho cái việc đi lại.
Và cái thứ hai là vận chuyển cái hàng hóa.
Thì nó sẽ dẫn đến cái tốt hơn là cái giá thành nó sẽ được giảm đi.
Để tạo điều kiện thuận lợi về mặt bằng cho các nhà đầu tư.
Hiện nay tỉnh có 6 khu công nghiệp với diện tích hơn 1.400 hectare.
Cụm công nghiệp với diện tích gần 1.300 hectare.
Khi chính sách thu hút đầu tư được thực hiện nhất quán, bài bản, rõ ràng, minh bạch.
Thì đây là cơ hội vàng để các nhà đầu tư chọn Thái Nguyên là điểm đến và gắn bó lâu dài.
Nhà đầu tư đã đầu tư vào các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh thì ban quản lý các khu công nghiệp chúng tôi chỉ đạo các phòng chuyên môn chức năng tập trung phối hợp chặt chẽ với các sở ngành, đặc biệt là chính quyền địa phương, tổ chức tháo gỡ những khó khăn của doanh nghiệp và tạo mọi cái điều kiện tốt nhất để cho doanh nghiệp hoạt động kinh doanh phát triển.
Bởi chúng tôi coi đây là một cái kênh thu hút đầu tư tại chỗ.
Và qua đây thì cũng đã có nhiều những cái doanh nghiệp mở rộng quy mô đầu tư sản xuất kinh doanh.
Và trong thời gian tới thì cái giải pháp này chúng tôi cũng sẽ tiếp tục nhân rộng.
Đối với các doanh nghiệp mà khi đã đầu tư vào địa bàn.
Hiện nay Thái Nguyên xếp trong nhóm 15 của cả nước về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Là một trong hai tỉnh đứng đầu có số doanh nghiệp và số hộ.
trong hai tỉnh đứng đầu có số doanh nghiệp và số hộ kinh doanh tốt nhất của mười bốn tỉnh miền núi phía bắc
Đến thời điểm này, tỉnh Thái Nguyên đã thu hút 869 dự án.
Trong đó có 740 dự án đầu tư trong nước với số vốn hơn 146.000 tỷ đồng.
Dự án FDI với số vốn hơn 7,2 tỷ đô la Mỹ.
Đây là điều kiện cơ bản để khẳng định chất lượng của môi trường đầu tư kinh doanh của tỉnh.
Ngày càng bài bản và chuyên nghiệp.
Đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế.
Được đầu tư và các chính sách ưu đãi, sự quan tâm của chính quyền tỉnh cũng như nhân dân là điểm mạnh của tỉnh Thái Nguyên. Đây thật sự là nguồn năng lực quan trọng đưa tốc độ tăng trưởng kinh tế của tỉnh.
Năm sau cao hơn năm trước.
Nhưng đây cũng là những kết quả để lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên.
Rút ra những bài học kinh nghiệm trong việc thu hút đầu tư trong những năm tới.
Để tránh tình trạng thất thu ngân sách, ô nhiễm môi trường.
Không tận dụng được các thành tựu của khoa học kỹ thuật.
Chống hiện tượng chuyển giá, đáp ứng yêu cầu hội nhập kinh tế.
Cũng như những chỉ đạo ráo riết từ chính phủ.
Trong việc thu hút đầu tư hướng đến phát triển bền vững.
Với các nhà đầu tư vừa rồi ký biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư.
Thì chúng tôi sẽ có cái hỗ trợ tối đa các nhà đầu tư.
Và có cái hướng dẫn cụ thể đối với từng loại hình dự án, với từng nhà đầu tư.
Và lập kế hoạch cụ thể với từng nhà đầu tư trong công tác triển khai thực hiện dự án.
Và giới thiệu, chúng tôi sẽ hướng dẫn tối đa về các thủ tục hành chính.
Cũng như là vận dụng tối đa các cơ chế ưu đãi của chính phủ vào những dự án này.
Tiếp theo là về phía Thái Nguyên sẽ phối hợp tốt với các nhà đầu tư.
Trong quá trình chuẩn bị dự án cũng như là thực hiện công tác giải phóng mặt bằng nếu có của.
Hiện tỉnh Thái Nguyên cam kết với nhà đầu tư thành lập đường dây nóng của bí thư tỉnh ủy.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh để tiếp nhận thông tin, giải quyết ngay kiến nghị.
Từ phía các nhà đầu tư, hỗ trợ và tạo điều kiện tối đa cho các nhà đầu tư.
Khi có nhu cầu mở rộng sản xuất, thay đổi phương án sản xuất kinh doanh.
Điều chỉnh quyết định chủ trương đầu tư, chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Đầu tư lưới điện đến chân hàng rào dự án đầu tư.

Tại các khu cụm công nghiệp, hỗ trợ tốt nhất công tác giải phóng mặt bằng.
Áp dụng chính sách ưu đãi tối đa cho doanh nghiệp trong khung quy định của chính phủ.
Về miễn, giảm thuế, thuê đất, mặt nước.
Thưa quý vị, hiện cộng đồng doanh nghiệp kỳ vọng Thái Nguyên sẽ có được một môi trường.
Kinh doanh thân thiện hơn, nguồn cảm hứng và sức nóng của cải cách, tinh thần vì dân.
Và doanh nghiệp từ Thủ tướng là động lực để tỉnh Thái Nguyên quyết tâm thực hiện.
Hướng tới chính quyền kiến tạo mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đang quan tâm thúc đẩy.
Vậy tỉnh Thái Nguyên sẽ làm gì và làm như thế nào trong thời gian tới?
Sau đây, cuộc trao đổi của phóng viên truyền hình nhân dân với đồng chí Vũ Hồng Bắc.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Đồng chí, để có nhiều nhà đầu tư đến với mình thì lực hút của mỗi địa phương.
Phải rất mạnh và với Thái Nguyên chúng ta, lực hút nào hấp dẫn các nhà đầu
Tư.
Thưa đồng chí.
Đây là một trong những cái nguyên nhân và lý do.
Thứ nhất là Thái Nguyên phải có ý chí của các cơ quan lãnh đạo.
Của các đồng chí lãnh đạo từ tỉnh đến huyện, thành phố, thị xã, đến xã phường thị trấn.
Trước đây thường thường nói đến cái này thì xếp sau, nhưng mà hiện nay thì chúng tôi coi đây là.
Yếu tố đầu tiên.
Tập thể đoàn kết.
Mong muốn có nhiều sáng tạo, sáng kiến và đổi mới.
Mong muốn cho quê hương Thái Nguyên phát triển.
Đây là một trong những cái lực hút đầu tiên.
Vấn đề thứ hai là chúng ta phải có một cái hạ tầng cơ sở tốt.
Trong đó giao thông, điện, nước, viễn thông, các cái hạ tầng khác.
Đồng bộ phát triển.
Theo hướng là phải đồng bộ, tạo điều kiện tốt nhất để đầu tư phát triển.
Một cái yếu tố coi như lực hút thứ ba là chúng ta phải cải cách thủ tục hành chính.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, cải cách thủ tục hành chính, nâng cao hiệu quả quản trị hành chính công.
Nâng cao chỉ số hài lòng đối với người dân và doanh nghiệp.
Vấn đề thứ tư nữa là chúng ta phải có một cái đội.

Ở đây chúng tôi muốn nói cả những nguồn nhân lực chất lượng cao và nguồn nhân lực trẻ và có sức khỏe.
Cũng như là có một cái tinh thần lao động tốt.
Thì Thái Nguyên có những cái lợi thế.
Và chúng tôi cho rằng là bốn cái yếu tố trên ấy là những cái lực hút.
Còn tất nhiên là nó còn nhiều cái yếu tố khác nữa.
Thưa đồng chí, theo nhiều quan điểm cho rằng.
Thì đôi khi môi trường đầu tư ở một số nơi thường chỉ thông thoáng ở các cấp lãnh đạo cấp trên.
Còn khi triển khai xuống thì cán bộ cấp dưới lại gây khó khăn nhũng nhiễu.
Đó là tình trạng mà người ta gọi là chân rải thảm dưới giải đinh.
Hay là tình trạng là trên nóng dưới lạnh.
Quan điểm của đồng chí về vấn đề này như thế nào?
Có ý kiến người dân cho rằng là một bộ phận.
Cấp tỉnh, ngành của tỉnh.
Hay là cấp huyện hay là đặc biệt là cấp xã phường thị trấn.
Cũng còn tình trạng là chưa quyết liệt.
Việc này thì chúng tôi cũng cần là phải có một cái thời gian yêu cầu.
Tiếp tục yêu cầu cao.
Và chúng tôi cũng coi trọng công tác đánh giá cán bộ.
Trên cơ sở cái đề án vị trí việc làm.
Nhân dịp mà chúng ta đang sắp xếp tổ chức bộ máy.
Thì chúng tôi cũng coi cái việc.
Đánh giá hiệu quả công việc của đội ngũ cán bộ công chức.
Và người lao động ở những cái.
Những cái nơi mà thường xuyên tiếp xúc với doanh nghiệp.

nâng cao được chất lượng đội ngũ

Và nếu chúng ta giải quyết được cái tình trạng là.
Nâng cao được chất lượng đội ngũ.
Và chọn được những người tài năng.
Thì cái ý kiến như chúng ta đang băn khoăn.
Và trăn trở này sẽ được giải quyết.
Và tôi cho rằng như thế là nó sẽ tốt cho.
Cái sự phát triển toàn diện và bền vững.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo.
Giảm bớt việc thanh tra kiểm tra đến các doanh nghiệp.
Ở Thái Nguyên có tình trạng thanh tra kiểm tra chồng chéo.
Làm phiền đến các doanh nghiệp không, thưa đồng chí?
Chúng tôi chấp hành nghiêm túc chỉ thị của Thủ tướng.

Thủ tướng có chỉ thị thì chúng tôi cũng có cái chỉ thị cho cấp dưới.
Và đúng là trong thực tiễn nó có một cái chuyện.
Tức là chúng ta đôi lúc ấy là thanh tra kiểm tra chồng chéo.
Và cũng làm phiền hà cho các doanh nghiệp.
Tôi chưa nói đến cái chất lượng thanh tra.
Cũng như những cái.
đó là những cái kết quả của công tác thanh tra

Cho nên là Thái Nguyên thì cũng đã có cái chấn chỉnh.
Và đưa ra một cái giải pháp là.
Coi trọng thanh tra kiểm tra.
Coi trọng chất lượng thanh tra kiểm tra.
Nhưng không được làm phiền hà các cái đối tượng được kiểm tra.
Thanh tra để phát triển.
Thanh tra để tạo ra những cái điều kiện để phát triển.
Thanh tra không làm kìm hãm đi cái sự phát triển.
Của các cái.
Cơ quan, đơn vị và các doanh nghiệp.
Chúng tôi đã có sự tiến bộ trong việc này.
Hàng năm đều có đánh giá.
Hàng quý 6 tháng đều có cái đánh giá.
Ngay từ khâu lập kế hoạch công tác thanh tra.
Rồi vai trò của thanh tra nhà nước, thanh tra ngành.
Thì chúng tôi đều có một cái sự chỉ đạo đồng bộ.
Còn tất nhiên thì nó cũng còn phải tiếp tục có những cái.
Sâu sát chỉ đạo hơn nữa.
Nhiều ý kiến cho rằng các doanh nghiệp FDI.
Luôn được ưu ái hơn so với doanh nghiệp trong nước.
Thậm chí là chi phí không chính thức cũng được ưu ái hơn.
Tại Thái Nguyên có thực trạng này không?
Thưa đồng chí.
Đối với Thái Nguyên thì quan điểm chúng tôi là không phân biệt.
Tức là chúng ta bình đẳng.
Làm nào mà các doanh nghiệp đều có cơ hội bình đẳng.
Tiếp cận được với các nguồn lực.
Không phân biệt là FDI hay là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hay doanh nghiệp địa phương.
Nhưng trong thực tế thì.
Chúng ta cũng có những ưu đãi đối với lại FDI.
Ví dụ Samsung chẳng hạn.
Chúng ta có những ưu đãi.
Mà cái ưu đãi này là vì đại cục.
Vì một cái nhìn dài hơi đối với lại cái chiến lược phát triển.
Trong thời kỳ.
Các đồng chí biết là.
Biến động của thế giới.
Kinh tế thế giới.
Rồi những vấn đề có liên quan đến.
Kinh tế các nước lớn.
Thì chúng ta duy trì.
Làm ăn với Samsung.
và các tập trung
Tập đoàn lớn là rất cần thiết.
Nó còn mang ý nghĩa.
Chiến lược phát triển của quốc gia.
Cái sự ưu đãi.
Đối với các tập đoàn.
Thì đã được các cơ quan trung ương.
Tham mưu cho Trung ương và Chính phủ.
Thì chúng ta cũng cam kết.
Một cách nghiêm túc.
Còn đối với các địa phương như chúng tôi.
Thì luôn luôn.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Của địa phương, doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nhưng mà cũng phải chú ý là.
Doanh nghiệp của chúng ta.
Cũng cần phải khắc phục.
Những cái điểm yếu.
Thường thường là cũng có doanh nghiệp.
Là thua ngay trên sân nhà.
Khi tiếp cận với một cái thị trường.
Kinh tế thị trường thì anh phải có.
Trình độ quản trị.
Anh phải có năng lực quản lý.
Anh phải có năng lực tài chính.
Đặc biệt là phải có văn hóa.
Văn hóa doanh nhân, văn hóa doanh nghiệp.
Việc này chúng ta cũng thường xuyên đề cao.
Và mong muốn đội ngũ doanh nhân.
Doanh nghiệp địa phương, doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Của Thái Nguyên phải cố gắng hơn nữa.
Thưa đồng chí, để đạt được những kết quả trên.
Thì vai trò lãnh đạo, chỉ đạo và định hướng.
Của các cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp trong tỉnh.
Là rất lớn. Xin đồng chí cho biết những định hướng.
Chính của tỉnh trong việc cải thiện môi trường.
Thu hút đầu tư trong thời gian tới.
Chúng tôi xác định nhiệm vụ.
Ưu tiên hiện nay là phải.
Cải thiện môi trường đầu tư.
Tạo ra một cái môi trường đầu tư.
Tốt hơn nữa để.
Tăng thêm các nguồn lực, huy động tối đa.
Các nguồn lực để phát triển.
Bởi vì bây giờ ngân sách thì.
Chúng ta phải khơi thông khai thác.
Được các cái nguồn lực.
Từ xã hội.
Để phát triển.
Đây là một cái định hướng.
Rõ trong quan điểm cũng như trong.
Mục tiêu tổng quát cũng như.
Mục tiêu cụ thể của tỉnh Thái Nguyên.
Đại hội 19 của Đảng bộ tỉnh.
Thái Nguyên thì cũng đã đề ra.
Các cái giải pháp cơ bản.
Cơ bản thì hiện nay.
Đã có 12 chỉ tiêu là.
Sẽ vượt. Còn.
Các chỉ tiêu còn lại phấn đấu.
Và hướng ưu tiên của chúng tôi là.
Đẩy mạnh phát triển.
Kinh tế. Tăng.
chi thường xuyên
Sách.
Tiết kiệm chi thường xuyên.
Tăng chi đầu tư phát triển.
Và làm nào mà Thái Nguyên phải.
Thu để bù chi.
Tự cân đối ngân sách.
Cái này cũng là một cái cam kết.
Mạnh mẽ của địa phương đối với chính phủ.
Chúng tôi cũng.
Phấn đấu là sẽ làm tăng thêm.
Cái đời sống người dân.
Cả về vật chất và tinh thần.
Suy cho cùng phát triển để.
Nâng cao đời sống người dân. Thì cái định hướng đấy là rõ ràng.
Xin trân trọng cảm ơn đồng chí đã tham gia chương trình.
Kinh tế và dự báo của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù là điểm sáng.
Về thu hút đầu tư ở các tỉnh Trung Du.
Miền núi phía Bắc, nhưng trong quá trình.
Thu hút đầu tư, tỉnh cũng cần chọn lọc đánh giá.
Thẩm định năng lực tài chính chuyên môn.
Kinh nghiệm của nhà đầu tư.
Bởi trên thực tế, sau khi được cấp giấy chứng nhận.
Đăng ký đầu tư, quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư.
Thì có tình trạng doanh nghiệp chậm triển khai dự án.
Thậm chí có trường hợp kéo dài.
Đến hàng chục năm vẫn chưa hoàn thành dự án.
Hoặc không triển khai dự án.
Dự án triển khai không đạt chất lượng.
Khắc phục những hạn chế này.
Thu hút nhiều nguồn lực đầu tư.
Sẽ là giải pháp quan trọng đột phá.
Trong phát triển kinh tế xã hội.
Sớm đưa Thái Nguyên trở thành tỉnh công nghiệp.
Theo hướng hiện đại.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Kinh tế và Dự báo được phát mới.
Vào lúc 20 h thứ tư, phát lại vào lúc 6 h thứ năm và 14 h 30 phút.
Ngày thứ sáu hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình.
Kinh tế và dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.